Liên quan đến việc học sinh nhiễm sán lợn nghi do thực phẩm bẩn tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh phối hợp với huyện Thuận Thành tổ chức lấy máu xét nghiệm sán lợn miễn phí.
Tại các trường mầm non cho các cháu thuộc 19 trường mầm non từng sử dụng thực phẩm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn và tài chính Hương Thành cung cấp.
Tính đến hết buổi sáng ngày 18 tháng 3, có gần 400 học sinh thuộc hai xã Thanh Khương và Mão Điền được xét nghiệm.
Chủ trương xét nghiệm miễn phí sán lợn cho các em học sinh của lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh được đánh giá là kịp thời.
Cần thiết nhằm giảm tải lượng người dân lên các tuyến trung ương khám bệnh, dần dần ổn định đời sống của người dân.
Trước thông tin liên quan đến thực phẩm bẩn tại huyện Thuận Thành trong thời gian qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu Bộ Y tế phối hợp với Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh xác minh làm rõ nguyên nhân vụ việc và sớm công khai kết quả.
Bộ Công an tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân, nếu vi phạm phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.